Nhân dân. Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về thực trạng của việc triển khai luật.
Phòng chống tác hại của thuốc lá, một văn bản pháp luật đã được thực thi hơn 3 năm qua. Nhưng trước tiên, như thường lệ, mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với chuyên mục tin tức. Ngày 17 tháng 9 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương nhiệm kỳ
Đã tổ chức phiên họp lần thứ nhất để thảo luận, cho ý kiến về quy chế làm việc của Ban chỉ đạo.
Cũng như những nhiệm vụ trọng tâm công tác cải cách tư pháp giai đoạn 2016-2020.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp.
Tại cuộc họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Ban chỉ đạo cần xác định rõ.
Các nhiệm vụ trọng tâm cần triển khai thực hiện từ nay đến hết năm 2017.
Trong đó, tập trung vào những nhiệm vụ cơ bản, tích cực chỉ đạo việc rà soát.
Nghiên cứu sửa đổi, bổ sung bộ luật hình sự và xây dựng các văn bản hướng dẫn thi hành các bộ luật.
Luật về tố tụng tư pháp mới được Quốc hội thông qua, khẩn trương hoàn thành việc tổ chức.
Sắp xếp lại bộ máy các cơ quan được giao thực hiện các hoạt động tư pháp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các thành viên ban chỉ đạo bám sát những nhiệm vụ trọng tâm.
Để triển khai cơ chế giám sát, hợp tác quốc tế, bảo đảm cơ sở vật chất.
Bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng trong hoạt động cải cách tư pháp.
Sáng ngày 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã tuyên án.
Các bị cáo trong vụ án Tráng A Tàng, tức Tàng Cang Nam, sinh năm.
Năm 1982, ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, trú tại khu đô thị Mỗ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
Và đồng phạm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo nhận định của hội đồng xét xử cấp sơ thẩm, Tàng Keng Nam là đối tượng vô cùng nguy hiểm.
Coi thường pháp luật nên cần phải có hình phạt nghiêm khắc là loại bỏ vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Đồng phạm của Tàng Cang Nam là Lương Thị Thảo sinh năm 1979, quê ở Bắc Giang.
Hội đồng xét xử nhận định trong vụ án này Thảo có công rất lớn.
Có thể khẳng định rằng nếu không có Thảo thì không thể lần ra đường dây ma túy của Tàng Canh Nam.
Bởi vậy, hội đồng xét xử nhận thấy chỉ cần cải tạo giam giữ không thời hạn đối với bị cáo Thảo là đủ sức răn đe.
Thể hiện sự khoan hồng của pháp luật.
Bởi vậy, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Thảo mức án chung thân.
Em nuôi của Tàng Keng Nam là Tráng A Nếnh, sinh năm 1991, quê ở Sơn La, không nhận tội.
Nhưng hội đồng xét xử.
Có đủ căn cứ khẳng định các hành vi mua bán trái phép chất ma túy của bị cáo này.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên phạt A Nếnh mức án tử hình.
Hai bị cáo Giàng Thị Xua, sinh năm 1984, vợ của Tàng Keng Nam và Tráng A Chư, sinh năm 1958.
Bố của Tàng Keng Nam, hội đồng xét xử tuyên phạt mức án chung thân.
Bảy bị cáo còn lại là Giàng A Chờ, Giàng A Nhà, Sùng A Lánh, Sồng A Lánh, Vũ Văn Lâm, Tráng A Mùa.
Tráng A Ký.
Đều bị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình.
Ngoài phải chịu các hình phạt trên, các bị cáo còn phải chịu hình phạt bổ sung từ 100 triệu đồng đến 500 triệu đồng.
Mới đây, Chi cục Quản lý thị trường Tp Hcm đã tiến hành tạm giữ một lô hàng mỹ phẩm.
Và nhiều loại nước uống với số lượng và giá trị lớn tại một kho hàng ở quận Thủ Đức, tp Hcm.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện bên trong kho hàng có hơn 10.000 thùng mỹ phẩm như dầu gội đầu.
Sữa tắm, kem đánh răng cùng nhiều loại nước giải khát.
Toàn bộ lô hàng trên đều không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Một số thùng hàng đã hết hạn sử dụng.
Ước tính tổng giá trị của lô hàng hơn 5 tỷ đồng.
Theo Chi cục Quản lý thị trường Tp Hcm, đây là kho mỹ phẩm nhập lậu có số lượng và giá trị lớn nhất từ trước đến nay.
Bị phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm, tiến hành niêm phong để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng 20 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tối cao đã ra mắt mẫu trang phục mới của thẩm phán.
dự kiến triển khai thực hiện thí điểm trong tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Ngày 13 tháng 6 năm 2016.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về trang phục của thẩm phán và hội thẩm nhân dân.
Riêng với trang phục xét xử.
Điều 13 nghị quyết giao cho Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức thí điểm tại một số đơn vị tòa án.
Báo cáo kết quả trước mùng 1 tháng 7 năm 2020.
Chánh văn phòng Phạm Quốc Hưng cho biết.
Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức thi thiết kế và lựa chọn được mẫu trang phục xét xử của thẩm phán.
Hiện thực hiện các thủ tục đấu thầu may sắm.
Quá trình lựa chọn mẫu trang phục.
Tòa án nhân dân tối cao đã tổ chức nhiều cuộc hội thảo để lấy ý kiến của các cơ quan hữu quan.
Xin ý kiến Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Mẫu trang phục của thẩm phán bốn cấp được thiết kế giống nhau.
Chỉ khác ở vải phối và viền lé.
Ngoài ra, chất liệu trang phục sẽ được lựa chọn phù hợp với đặc điểm thời tiết của từng vùng miền.
Việc thí điểm thực hiện tại 41 đơn vị trên toàn quốc với hơn 1.500 thẩm phán.
Luật phòng chống tác hại của thuốc lá ra đời được 3 năm nay.
Tuy nhiên, một số quy định của luật vẫn chưa thực sự được triển khai một cách quyết liệt và mạnh mẽ.
Cụ thể, những nơi cấm hút thuốc hoàn toàn hay việc phạt tiền những người vi phạm vẫn chưa được triển khai.
Giữa ban hành luật và thực thi luật vẫn còn một khoảng cách rất lớn.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 năm 2013, luật phòng chống tác hại của thuốc lá chính thức có hiệu lực.
Vào thời điểm đó, sự ra đời của văn bản này được đánh giá là sự kiện quan trọng.
Trong bối cảnh các bệnh nguy hiểm do thuốc lá gây ra ngày một gia tăng nhanh chóng.
Tuy nhiên, cũng ngay từ thời điểm đó, khả năng thực thi các quy định trong luật này.
Trong đời sống hàng ngày cũng đã được dữ liệu là thấp.
Đây là những hình ảnh không hề khó bắt gặp tại những khu vực mà luật cấm.
Đó là khuôn viên bệnh viện, xung quanh trường học, nơi vui chơi giải trí của trẻ em, phương tiện giao thông công cộng.
Có thể thấy, việc hút thuốc lá vẫn diễn ra như chưa bao giờ có sự tồn tại của luật với quy định cấm nghiêm ngặt.
Tôi đi khám ở rất nhiều nơi công cộng như bệnh viện, gặp những trường hợp ít tuổi có, nhiều tuổi có.
Mặc dù họ nhìn thấy cái biển cấm hút thuốc lá nhưng mà họ vẫn cố tình hút.
Để luật nâng cao tính khả thi thì Chính phủ đã ban hành Nghị định 73 quy định rõ mức xử phạt.
Cụ thể, đối với người hút thuốc tại những nơi quy định cấm sẽ bị phạt từ 100 đến 300 ngàn đồng.
Hành vi sử dụng, mua hoặc bán thuốc lá khi chưa đủ 18 tuổi sẽ bị phạt từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Người bán thuốc lá cho người chưa đủ 18 tuổi cũng sẽ bị phạt từ 500 ngàn đến 1 triệu đồng.
Hành vi hút thuốc tại các địa điểm bị cấm hoặc không bỏ tàn thuốc vào đúng nơi quy định.
Tại những địa điểm được hút thuốc.
Lá bị phạt từ 200 đến 500 nghìn đồng.
Tuy nhiên, theo một báo cáo gần đây, năm 2015, cả nước chỉ xử phạt được gần 80 triệu đồng.
Đối với việc hút thuốc lá tại những nơi bị cấm.
Điều đó cho thấy tính thiếu khả thi của một số quy định trong luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Do thiếu đội ngũ cá nhân, cơ quan có thẩm quyền xử phạt.
Bên cạnh đó, việc người mua và người bán chưa đủ tuổi hầu như chẳng có ai bị xử phạt.
Lá nơi công cộng không ạ? Anh có biết không ạ? Không có. À, thế tại sao anh biết anh vẫn hút ạ? Thèm quá. À, thèm quá. Anh có hay hút thuốc lá nơi công cộng không ạ? Em bình thường ít ạ. À, vâng, vâng. Thế thì biết thuốc lá hại như thế rồi anh có bỏ nó không? Em đang định bỏ.

Một ai ra xử phạt họ hay ngay lập tức. Những người.
Dưới 18 tuổi thì.
ờ vâng thế thì chắc là biết thuốc lá hại như thế thì anh có bỏ được không
Phải là quốc gia thiếu các quy định pháp.
rất nhiều người hút thuốc lá ở nơi công cộng mà họ chưa hề có một ai ra xử phạt họ hay ngay lập tức
những người dưới mười tám tuổi thì họ vẫn mua thuốc lá rất là hiên ngang mà không hề có một sự dung dẻ nào

việt nam không phải là quốc gia thiếu các quy định pháp luật

Hiện nay, hút thuốc lá chiếm đến trên 30% trong tổng số nguyên nhân gây ra các loại ung thư ở người.
Tại Việt Nam, có gần 11% tổng số ca tử vong ở nam giới là do các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới, mỗi năm Việt Nam có khoảng 40.000 người tử vong do các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Theo dự đoán, nếu các biện pháp phòng chống tác hại thuốc lá hiệu quả không được thực hiện.
con số này sẽ tăng lên thành bảy mươi ca vào năm hai nghìn ba mươi
vì thế nếu các biện pháp phòng chống tác hại thuốc lá hiệu quả không được thực hiện
Nếu không có những hành động kịp thời và cụ thể ngay từ bây giờ.
Cả về cơ chế và nhân lực để luật phòng chống tác hại của thuốc lá phát huy được hiệu quả.
Thì không biết đến bao giờ văn bản này mới được thực thi một cách nghiêm túc.
Mục đích của luật phòng chống tác hại của thuốc lá đó là giảm thiểu những nguy hại của thuốc lá.
Đối với đời sống sức khỏe của cộng đồng, hướng tới một xã hội văn minh.
Tuy nhiên, dường như những mục đích này của luật đã không được thực thi.
Để tìm hiểu rõ hơn về nguyên nhân cũng như giải pháp để thực hiện hiệu quả văn bản pháp lý này.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Thưa ông, sau 3 năm thực hiện luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Thì có nhiều người nhận ra rằng là luật này không hề đi vào cuộc sống.
Vậy theo ông, nguyên nhân là do đâu?
Tôi cho rằng là chúng ta đã có 3 năm mà cái luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Được đưa vào trong thực tiễn cuộc sống.
Nhưng mà mọi người mới té ngửa ra rằng là hình như nó chẳng đi vào tí gì ở cuộc sống cả.
Cái việc là nó chưa đi vào được cuộc sống bởi vì tôi cho rằng là ngay từ đầu.
Thì những vấn đề về tâm lý xã hội, về nhận thức xã hội.
Và về tất cả những cái.
Phương diện đại loại để đảm bảo cho cái luật đó được vận hành một cách có hiệu quả.
Nó đã không được chuẩn bị một cách đầy đủ.
Sở dĩ chúng tôi nói như vậy bởi vì là có những điều khoản rất cụ thể, rất rành rẽ.
Nhưng mà dường như tất cả chúng ta đều thấy rằng là nó không thực hiện được.
Tôi chỉ lấy ví dụ như câu chuyện là ai đó phải hút thuốc lá thì bị phạt một cái khoản tiền cụ thể nhất định.

Vi phạm đó thường xuyên liên tục thì nó có được tăng nặng cái chế tài phạt hay không?
Thế rồi chúng tôi còn cho rằng là có rất nhiều cái vấn đề mà như khi nãy chúng ta đã nói rằng là về phương diện tâm thức.
Về phương diện cái tính sẵn sàng của tất cả cộng đồng để chấp nhận và triển khai thực hành cái luật đó một cách cụ thể, trực tiếp là nó chẳng đi đến đâu cả.
Rõ ràng luật phòng chống tác hại của thuốc lá thì đã có rất nhiều quy định, kể cả là chế tài xử phạt đối với người mua, người bán, người hút.
Thế nhưng dường như quy định sinh ra là để cho có.
Trước khi có thành hẳn điều luật hẳn hoi.
Thì chúng ta đã có cái việc là chính phủ chúng ta ký hiệp ước khung về phòng chống thuốc lá.
Sau đó rồi những cái nỗ lực, những hoạt động của các phía để tiến tới trước khi có một cái văn bản luật hẳn hoi.
Thì tôi xem như những cái văn bản dưới luật, chẳng hạn như là một cái văn bản pháp chế mà lần đầu tiên đã đưa ra những chế tài cụ thể.
Sau đó chúng ta nâng lên thành luật.
Chúng tôi nghĩ rằng là với một thời gian chuẩn bị dài hơi cũng công phu.
Thì lẽ ra thì các cái điều khoản luật đó phải được thực hiện.
Nếu không phải rốt ráo thì cũng được thực hiện một cách nghiêm túc.
Còn nếu nó không nghiêm túc thì tôi cho là từ nhiều phía.
Tất nhiên ở đây chúng ta sẽ nói về cái việc là về khía cạnh cái tính sẵn sàng của cộng đồng, của tất cả mọi người dân.
Nhưng mà chắc chắn rằng là trong đó có.
Cả cái trách nhiệm của những người soạn thảo luật cũng như là bộ máy cơ quan công quyền, các cái lực lượng chức năng.
Với cái ý nghĩa như là cái guồng máy để triển khai thực hiện cái văn bản luật đó, đưa cái điều luật đó vào trong cuộc sống.
vậy theo ông làm thế nào để luật phòng chống tác hại của thuốc lá thực hiện một cách có hiệu quả đem lại lợi ích cho xã hội và sức khỏe cộng đồng
Để luật phòng chống tác hại của thuốc lá thực hiện một cách có hiệu quả, đem lại lợi ích cho xã hội và sức khỏe cộng đồng.
Tôi cho rằng là để cho cái văn bản, cái điều luật phòng chống tác hại thuốc lá thực sự đi vào trong cuộc sống.
Thì bên cạnh cái việc là như câu chuyện là có thể nói là xưa như trái đất và vẫn là thường xuyên.
Đó là gồm cả cái khâu tuyên truyền vận động, cái khâu chuẩn bị cho cộng đồng để chấp nhận cái điều đó trong thực tiễn.
Rằng là phải thực hiện cái điều luật đó, phải có chỉ rõ ra cái lực lượng nào.
Cái thành tố xã hội nào là người thực thi những điều đó.
Ví dụ như là nhà quản lý cộng đồng, các giới chức trách nhiệm ở địa phương hay là những lực lượng mà duy trì trật tự xã hội chẳng hạn.
Hay thậm chí ở ngay cả các cơ quan đơn vị trường học, có thể người ta giao trách nhiệm cho người đứng đầu.
Hay giao trách nhiệm cho những cái bộ phận có tính cách là giữ gìn cái trật tự, v.v.
Có quyền thực thi cái việc triển khai xử phạt cũng như là nhận cái khoản tiền mà bị vi phạm đấy. Thì.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là có thể cái văn bản luật nó được thực hiện và nó đi vào cuộc sống thực sự.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thời lượng của chương trình Tìm hiểu pháp luật cũng đã hết.
Kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình này tuần sau.